Thưa quý vị và các bạn, trong một chương trình trước, chúng tôi đã đề cập đến những tiêu cực trong hoạt động của các tạp chí ở nước ta thời gian qua.
Mà tiêu biểu là vấn đề hoạt động kém hiệu quả, xa rời tôn chỉ mục đích, tình trạng báo hóa tạp chí vẫn tiếp tục diễn ra, gây ảnh hưởng tiêu cực đến hoạt động báo chí, gây bức xúc dư luận và đòi hỏi phải nghiêm khắc chấn chỉnh.
Tính đến cuối năm 2019, cả nước có 850 cơ quan báo chí, trong đó có 648 tạp chí.
Trong những năm qua, nhìn chung các tạp chí đã góp phần tích cực trong tuyên truyền chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, cung cấp thông tin định hướng dư luận, nâng cao dân trí và đời sống văn hóa tinh thần của nhân dân.
Tuy nhiên, bên cạnh đó vẫn còn không ít tạp chí sa sút chất lượng, hoạt động cầm chừng, mang tính hình thức, chủ yếu phát hành nội bộ.
Một số tạp chí có trang điện tử hoặc tồn tại với tư cách là tạp chí điện tử độc lập xuất hiện nhiều biểu hiện tiêu cực, lệch lạc, cố tình báo hóa để tổ chức tin bài theo hướng giật gân, câu khách.
Nhiều nội dung đăng trên các tạp chí này hầu như không gắn với chức năng nhiệm vụ được giao mà chạy theo thị hiếu dễ dãi của một bộ phận công chúng.
Một số tạp chí hoạt động như báo điện tử, nội dung cập nhật hàng giờ, có tin bài dựa trên nguồn tin chưa kiểm chứng.
Khiến thông tin nhiễu loạn, méo mó, ảnh hưởng đến sự phát triển lành mạnh của báo chí, làm suy giảm lòng tin của công chúng với người làm báo.
Cá biệt có một bộ phận nhà báo cố tình thổi phồng sai lầm, khuyết điểm của một số tổ chức cá nhân, viết bài trái với quan điểm đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Chỉ trong 7 tháng đầu của năm 2020 này đã có hàng loạt sai phạm liên quan đến hoạt động của báo chí bị phát hiện.
Một số phóng viên, cộng tác viên đã bỏ.
Qua tôn chỉ mục đích quy định của cơ quan cũng như đạo đức nghề nghiệp mà chỉ hành nghề vì mục đích kiếm lời thông qua việc chuyên đánh đấm, dọa nạt doanh nghiệp, tổ chức cá nhân.
Họ nhân danh chống tiêu cực để kiếm trác.
Chính tình trạng xa rời tôn trì mục đích, buông lỏng quản lý và điều hành hoạt động, thiếu kiểm soát đội ngũ phóng viên, cộng tác viên.
Thậm chí dung túng hoặc bật đèn xanh cho hành vi tiêu cực, đã làm cho nội dung một số tạp chí bị méo mó, biến dạng. Đội ngũ.
Người làm tạp chí sa sút về đạo đức và chuyên môn nghiệp vụ.
Sai phạm có xu hướng ngày càng gia tăng ở một số tạp chí, đã và đang đẩy tới một số đánh giá tiêu cực của xã hội với ấn phẩm báo chí, cơ quan báo chí và đội ngũ người làm báo.
Trong một bài viết đăng trên báo Nhân dân có tiêu đề "Nhận diện, ngăn chặn hành vi của nhà báo hai mặt", tác giả Dũng Minh cho biết.
Thời gian qua, tình trạng một số người lợi dụng danh nghĩa nhà báo để làm điều sai trái.
Cố tình phát ngôn bừa bãi, đi ngược quan điểm đường lối của Đảng, chủ trương chính sách và pháp luật của nhà nước.
Thậm chí lôi kéo kích động hành vi chống phá đất nước đã gây bức xúc trong dư luận.
Đó không chỉ là việc làm vi phạm đạo đức của người làm báo mà còn là hành vi vi phạm pháp luật.
Vì vậy cần nhận diện, ngăn chặn, xử phạt nghiêm minh một số nhà báo hai mặt để lành mạnh hóa môi trường báo chí.
Củng cố niềm tin của cộng đồng đối với đội ngũ người làm báo.
Ngày 6 tháng 10 năm 2020, Cơ quan An ninh điều tra Công an thành phố Hà Nội đã thực hiện bắt tạm giam, khám xét khẩn cấp.
Đối với bị can Phạm Thị Đoan Trang, 42 tuổi, trú tại quận Đống Đa, Hà Nội.
Về tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Quy định tại các điều 88 và 117 của Bộ luật Hình sự năm 1999 và.
Về lai lịch, Phạm Thị Đoan Trang từng là nhà báo làm việc.
Tuy nhiên, thay vì phấn đấu, nỗ lực về mặt nghề nghiệp để cống hiến cho cơ quan làm việc và bạn đọc.
Thì Phạm Thị Đoan Trang lại trượt dài để trở thành trường hợp cá biệt bị dư luận nhận diện.
Coi là nhà báo hai mặt.
Trước đó, cũng đã có một số nhà báo vướng vòng lao lý vì tội danh tương tự như với Phạm Đoan Trang.
Thậm chí có người đang làm việc tại một cơ quan báo chí và được cấp thẻ nhà báo.
Đó là chưa kể một số đối tượng mạo danh hoặc tự xưng nhà báo tự do, nhà báo độc lập.
Nhà báo công dân, mà cái gọi là hoạt động báo chí của họ là chỉ nhằm mục đích gia tăng tần suất thông tin sai trái.
Gia tăng mức độ kích động với giọng điệu chống phá vừa hung hãn vừa táo tợn.
Nhưng đó mới chỉ là sự lộ diện của một số đối tượng từng là nhà báo.
Từng công tác tại một số cơ quan báo chí chính thống hoặc chỉ là thậm xưng.
Đáng báo động là gần đây đã xuất hiện tình trạng một số nhà báo vẫn đang công tác tại cơ quan báo chí.
Hoặc vừa mới nghỉ việc làm báo.
Đã cố tình thể hiện tính hai mặt trên mạng xã hội một cách có hệ thống và bài bản.
Số người này hàng ngày một mặt vẫn tỏ vẻ thực hiện đúng thiên chức của nhà báo.
Viết bài đúng sự thật, tuyên truyền đúng đường lối, chính sách của Đảng và Nhà nước để đăng trên các ấn phẩm báo chí.
Mặt khác, họ lại sử dụng địa vị nghề nghiệp, danh tiếng mà cơ quan họ làm việc mang lại.
Thông qua mạng xã hội như Facebook, YouTube để truyền tải thông tin chưa được kiểm chứng.
Thậm chí bịa đặt sai trái nhằm thực hiện mục đích cá nhân.
Mưu cầu sự nổi tiếng, cho dù việc làm này hoàn toàn đi ngược các yêu cầu có tính luật pháp.
Về hoạt động báo chí và đạo đức của người làm báo.
Ở những mức độ khác nhau, một vài người trong số họ còn tuyên truyền sai sự thật.
Bóp méo sự thật, vu khống nhằm kích động, chống phá Đảng, nhà nước và nhân dân.
Một số người có lượng người hâm mộ lớn trên mạng xã hội.
Cho nên thông tin họ đưa ra được nhiều người tin theo, nghe theo.
Để rồi những chân rết này tiếp tục lan truyền.
Những thông tin bình luận có nội dung lệch lạc.
Điều đáng lo ngại là dù đã có một số nhà báo đã được nhận diện cảnh báo.
Thậm chí đã phải lãnh chịu hậu quả, nhưng tình trạng đáng phê phán và lên án này.
Dường như đang có dấu hiệu ngày càng phát triển.
Có thể thấy trong vòng hơn 10 năm trở lại đây.
Báo chí ở Việt Nam đã có sự phát triển bùng nổ trên nhiều phương diện.
Tuy nhiên, bên cạnh rất nhiều mặt tích cực cũng đã nảy sinh không ít tồn tại bất cập.
Chẳng hạn trên internet, bên cạnh các báo điện tử.
Trang thông tin điện tử đăng ký chính thức lại có sự tồn tại của không ít địa chỉ nhập nhèm, mập mờ.
Với các tên miền không đăng ký tại Việt Nam theo quy định như .vn, .com.vn, .net.vn, .bit.vn, v.v.
Với các tính năng vượt trội của mạng xã hội, tiêu biểu là Facebook, YouTube.
Người sử dụng có thể cập nhật thường xuyên tường thuật trực tiếp, live stream.
Dễ tiếp cận và có sức lan tỏa rộng khắp.
Nên một số nhà báo đã thể hiện tính hai mặt khi tham gia hoạt động xã hội ngoài báo chí.
Bằng cách thường xuyên liên tục tận dụng lợi thế của mạng xã hội để công bố thông tin.
Trái với yêu cầu chuyên môn, trái với lương tâm và đạo đức nghề nghiệp.
Họ lợi dụng mạng xã hội còn chưa được kiểm soát chặt chẽ.
Còn có lỗ hổng trong công tác quản lý để khuynh đảo dư luận, phục vụ mục đích sai trái.
Về bề ngoài, những nhà báo này vẫn hoàn thành nhiệm vụ, công việc ở cơ quan báo chí đang công tác.
Nhưng phía sau lại lên mạng đăng tải thông tin chưa được kiểm chứng hoặc sai sự thật.
Phát tán tin giả, bình luận tiêu cực, thậm chí sai trái.
Gây bất lợi cho đơn vị, doanh nghiệp, tổ chức, địa phương, cá nhân nhằm thực hiện những mưu đồ bản thân.
Có người còn bênh vực kẻ vi phạm pháp luật, kể cả đối tượng tội phạm bị cơ quan pháp luật xử lý.
Nguy hiểm hơn, có nhà báo còn bị cư dân mạng tố cáo là admin.
Người tạo ra, người quản lý các trang mạng, fanpage trên mạng.
Của một số trang mạng xã hội chuyên đăng thông tin chống phá Đảng, nhà nước và nhân dân.
Về vấn đề này, báo Quân đội Nhân dân điện tử ngày 12 tháng 10 năm 2020 đăng bài.
Xử lý nghiêm chiêu trò tiếp tay truyền thông đen phá hoại đại hội đảng, trong đó thẳng thắn chỉ rõ.
Những ngày gần đây, trước và sau khi 14 đảng bộ cấp tỉnh tổ chức đại hội trước.
Một nhóm KOL, có nghĩa là người dẫn dắt dư luận chủ chốt.
Người nổi tiếng có ảnh hưởng trên mạng xã hội.
Bao gồm vài cựu nhà báo, phóng viên, tự lập ra trang fanpage tuyên bố là.
Truyền thông sạch, báo trung lập, nhà báo công dân. Liên tục viết bài xuyên tạc, kích động.
Bài báo đã chỉ rõ, riêng nhóm truyền thông sạch thì cố tình bóp méo thông tin.
Chúng suy diễn nhiều địa phương mua quà tặng xuất xứ nước ngoài.
Kích động suy nghĩ cực đoan, không đúng đường lối đối ngoại của Đảng, nhà nước.
Đặc biệt, trước thềm Đại hội Đảng bộ tỉnh Đắk Lắk.
Nhóm Báo Sạch liên tục viết bài với nội dung suy diễn xuyên tạc.
Việc cơ quan chức năng địa phương này khởi tố vụ án, bắt tạm giam.
Với hai đối tượng liên quan đến một vụ án hình sự nghiêm trọng.
Trên thực tế, số nhà báo hai mặt này không giấu giếm thủ đoạn xấu xa của họ.
Là khi có sự kiện, vấn đề, hiện tượng mới nảy sinh.
Nhất là các sự kiện, vấn đề, hiện tượng liên quan hạn chế, bất cập, yếu kém.
Tại một số tổ chức cơ sở Đảng, công tác cán bộ nói chung, công tác nhân sự nói riêng.
Thì lập tức kết bè, bắt tay cấu kết với nhau để soi mói, bắt bẻ, bới bèo ra bọ.
Sử dụng thuyết âm mưu để đưa ra giả thuyết giật gân tác động vào nhận thức cảm tính.
Chỉ cần thấy thông tin được coi là có vấn đề, có biểu hiện tiêu cực hoặc lãng phí, vi phạm pháp luật.
Là số người này khai thác rồi ra sức nhào nặn, cắt ghép, thêm bớt, bôi đen.
Chỉ để đạt mục đích duy nhất là phản ánh sai sự thật.
Công kích, chống phá Đảng, nhà nước.
Và khối đoàn kết dân tộc.
Nguy hiểm là dưới những vỏ bọc hợp pháp mà các đối tượng này đang khoác trên người.
Những thông tin như vậy đã nhanh chóng thu hút sự chú ý của cộng đồng mạng.
Khiến không ít người nhẹ dạ cả tin, thiếu trình độ, khả năng thẩm định nội dung thông tin, hình ảnh.
Lại dễ dàng tin theo.
Nhất là khi thông tin đi kèm với các câu chuyện bịa đặt trắng trợn.
Các cụm từ giật gân câu khách, hình ảnh được cắt ghép chỉnh sửa với dụng ý xấu.
Chưa kể thông tin sai trái bịa đặt như vậy lặp đi lặp lại nhiều lần.
Lan truyền dày đặc trên mạng xã hội.
Sẽ gây hệ lụy lâu dài, nguy cơ ảnh hưởng và tác động xấu đến niềm tin vào lý tưởng xã hội.
Vai trò lãnh đạo của Đảng, chính sách và pháp luật của nhà nước.
Gây chia rẽ, ảnh hưởng tới khối đoàn kết toàn dân.
Nếu bị động và tiếp nhận thiếu tỉnh táo.
Có người sẽ tin theo rồi đưa ra phát ngôn thực hiện hành vi sai trái.
Vi phạm pháp luật, thậm chí còn kích động.
Lôi kéo người khác.
Làm điều sai trái.
Trên thực tế, đáng tiếc đã có một số cán bộ đảng viên.
Do nhận thức còn non yếu, bản lĩnh chính trị thiếu vững vàng.
Đã vội vã chia sẻ thông tin xấu, độc, có tính chất chống phá trên mạng xã hội.
Trong đó có không ít thông tin do nhà báo hai mặt chế biến và phát tán.
Rồi bình luận rất thiếu thiện trí, vô trách nhiệm.
Điều này hết sức nguy hiểm.
Bởi không chỉ bản thân họ mắc sai lầm.
Mà còn khiến người khác sai lầm theo.
Tất cả dù cố ý hay thiếu tỉnh táo.
Thì xét đến cùng vẫn là hành vi nhân rộng cái xấu.
Tạo cơ hội cho các thế lực thù địch.
Các phần tử thiếu thiện trí, cơ hội bất mãn chính trị.
Khai thác lợi dụng để rêu rao và bôi xấu chế độ.
Đồng thời tạo cơ hội giúp thông tin xấu độc lan truyền.
Tác động tiêu cực tới nhận thức của xã hội.
Tới dư luận hàng ngày trong nhân dân.
Khiến tình hình an ninh chính trị có thể trở nên phức tạp.
Và có thể đẩy tới hệ lụy khôn lường.
Cần khẳng định rằng, nhà báo cũng là công dân.
Được hưởng và có nghĩa vụ chấp hành.
Tuân thủ đầy đủ các quyền nghĩa vụ cơ bản của công dân trong xã hội.
Với nhà báo, tư cách công dân và tư cách nhà báo không tách rời nhau.
Tức là trách nhiệm công dân và trách nhiệm nhà báo không tách rời nhau.
Vì thế trong hoạt động xã hội.
Không thể chấp nhận tình trạng một số nhà báo.
Cố tình có những hành vi việc làm sống trên pháp luật.
Chưa kể với nghề nghiệp.
Trình độ hiểu biết và sức ảnh hưởng của mình.
Họ luôn cần phải gương mẫu tuân thủ pháp luật.
Dường như số nhà báo hai mặt đã dẫm đạp lên nguyên tắc nghề nghiệp.
Thiếu ý thức xã hội, lơ là trách nhiệm cá nhân.
Cố tình tạo dựng điều được họ gọi là sự thật, công bằng, chân lý, lẽ phải.
Để lừa bịp dư luận, công chúng.
Trong khi thực chất là bịa đặt, xuyên tạc.
Nhằm phục vụ lợi ích và mưu đồ đen tối của cá nhân.
Do đó, các cơ quan tổ chức.
Hữu quan cần có quy định chặt chẽ.
Có biện pháp chế tài nghiêm khắc, mạnh mẽ để ngăn chặn, xử lý nghiêm minh.
Đồng thời cảnh tỉnh số nhà báo hai mặt bất chấp quy định của pháp luật và đạo đức nghề nghiệp.
Đang lợi dụng mạng xã hội để làm vấy bẩn nghề báo.
Gây nhiễu loạn xã hội, phá hoại đất nước.
Bên cạnh đó, mỗi nhà báo cần không ngừng nâng cao ý thức trách nhiệm với xã hội.
Giữ vững đạo đức nghề nghiệp.
Đấu tranh với người có hành vi sai trái.
Các cơ quan báo chí quản lý trực tiếp cần sớm nhận diện, giáo dục.
Tùy theo mức độ vi phạm để có hình thức xử lý thỏa đáng, kịp thời.
Thậm chí kiên quyết loại bỏ khỏi đội ngũ những nhà báo hai mặt.
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.